Sau ngày 10 tháng 7 là thời điểm quyết định giảm lãi suất của Ngân hàng Nhà nước.
Nhiều ngân hàng thương mại đã giảm lãi suất cho vay.
Vậy tín hiệu sáng của lãi suất sẽ có tác động thế nào đến thị trường bất động sản trong những tháng cuối năm?
Việc các ngân hàng giảm lãi suất giúp các ngân hàng khơi thông dòng vốn tín dụng tốt hơn.
Góp phần hỗ trợ cho doanh nghiệp và nền kinh tế.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia tài chính, bất động sản lãi suất giảm.
Cho dù không nhiều cũng sẽ có những tác động tích cực đến thị trường bất động sản.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia tài chính bất động sản, lãi suất giảm.
Cho dù không nhiều cũng sẽ có những tác động tích cực đến thị trường bất động sản.
Hiện nay mỗi dự án bất động sản mở bán đều có ngân hàng đi cùng.
Để hỗ trợ cho người mua nhà tiếp cận với nguồn vốn vay.
Lãi suất cho vay nó thứ nhất là nó đối với các nhà đầu tư.
Thì rõ ràng là các cái nhà phát triển thì họ sẽ có thể tiết kiệm chi phí.
Và họ sẽ có đỡ áp lực hơn lên cái việc tăng giá.
Mà cái điều này dường như hiện nay đang cũng không dễ mà thực hiện.
Bởi vì là lượng cung cũng đang rất là nhiều.
Và một mặt khác là nó sẽ giúp cho những cái người có nhu cầu mua.
Thì họ có thể có được hưởng cái mức lãi suất nó nhẹ hơn.
Thì giúp cho cái việc là hàng nó đang nhiều cũng sẽ có được giải phóng.
Nó sẽ là tác động tương hỗ, nó sẽ giúp tích cực hơn cho thị trường.
Theo thống kê của Bộ Xây dựng và các đơn vị.
Vấn quản lý bất động sản, lượng căn hộ trung cư được tiêu thụ trong quý 2.
Tăng nhẹ so với quý i năm 2017.
Tuy nhiên, áp lực đối với thị trường đó là nguồn cung đang có xu hướng gia tăng.
Trong năm 2017, tại thị trường Hà Nội sẽ có khoảng hơn 20 căn hộ sẽ bàn giao.
Năm 2018, nguồn cung cũng ở mức tương tự, tạo áp lực không nhỏ.
Cho các dự án trong tiêu thụ sản phẩm.